Nhằm giúp bình ổn giá bán thịt lợn thấp hơn giá thị trường, hiện Sở Công Thương Cần Thơ đang phối hợp cùng với các doanh nghiệp.
Để chuẩn bị triển khai chuỗi các cửa hàng bán thịt lợn tại các quận, huyện.
Giá thịt lợn thành phẩm khi đến tay người tiêu dùng sẽ thấp hơn thị trường từ 20.000 đồng đến 30.000 đồng một kg.
Trong tháng 7, Sở Công Thương sẽ phối hợp với công ty cổ phần chăn nuôi CP Việt Nam.
Và một doanh nghiệp giết mổ để cung cấp thịt lợn ra thị trường với giá bình ổn.
Công ty CP sẽ bán lợn hơi cho đơn vị giết mổ và đơn vị này sẽ giao thịt trực tiếp đến các cửa hàng và người tiêu dùng.
Dự kiến sẽ có 20 cửa hàng giải đều ở các quận huyện trên địa bàn thành phố.
Ngoài mặt hàng thịt lợn, tại các cửa hàng bình ổn nói trên còn bán một số sản phẩm thiết yếu khác.
Mô hình này sẽ được ngành công thương đánh giá hiệu quả sau 2 tháng hoạt động, tính toán tìm phương án mở rộng trong những tháng cuối năm.
Thành phố Cần Thơ hiện có tổng đàn lợn trên một trăm.
Con, giá thịt lợn trên địa bàn thành phố hiện vẫn ở mức cao, giao động từ 80 đến 82.000 đồng một kg.